Những ngày qua, giá kén tằm tại tỉnh Lâm Đồng liên tục tăng.
Mức giá tăng từ 80.000 đến 90.000 đồng một kg so với năm ngoái.
Mang lại thu nhập đáng kể cho người trồng dâu nuôi tằm nơi đây.
Hiện mức giá kén tằm tại Lâm Đồng đạt mức cao kỷ lục từ trước đến nay với 230.000 đồng một kg.
Nguyên nhân là do thời gian qua các nhà máy ươm tơ, xe tơ, dệt lụa tại Lâm Đồng được phục hồi.
Và các doanh nghiệp đã đổ vốn đầu tư, cải tiến kỹ thuật, hiện đại hóa trang thiết bị.
Máy móc. Cùng với đó chất lượng các giống dâu tằm được nâng cao.
Tuy nhiên, việc giá kén tăng cao khiến cho các doanh nghiệp ươm tơ dệt lụa gặp nhiều khó khăn.
Vì giá sản phẩm đầu ra không theo kịp giá nguyên liệu đầu vào.
Hiện năng lực xe tơ dệt lụa của tỉnh Lâm Đồng đứng đầu cả nước.
Tổng sản lượng tơ bình quân từ 1.200 đến 1.500 tấn mỗi năm.
Năm 2017, gần 6 triệu mét vuông lụa, phần lớn được xuất khẩu đến các thị trường Nhật Bản.
Mỹ, Ấn Độ, Thái Lan và các nước châu Âu.